Tại tỉnh Hải Dương, nhiều trạm bơm chính phục vụ tưới tiêu trải qua thời gian dài sử dụng đang bị xuống cấp nghiêm trọng, khiến hiệu suất sử dụng bị suy giảm đáng kể.
Trạm bơm Vạn Thắng, xã Tân Dân được xây dựng từ năm 1972. Trạm bơm có 14 tổ máy, công suất 4.000 m khối một giờ một máy, đảm nhiệm tiêu úng cho gần 2.200 ha sản xuất nông nghiệp.
Trải qua gần 50 năm vận hành, hiện nhiều hạng mục tại trạm bơm này bị xuống cấp nghiêm trọng như tường trần nhà bị nứt, nền bị sụt lún, các khớp nối máy bơm bị hở rò rỉ, máy móc xuống cấp tiêu hao điện năng nhiều. Nói chung là về cái máy.

trải qua gần năm mươi năm vận hành hiện nhiều hạng mục tại trạm bơm này bị xuống cấp nghiêm trọng như tường trần nhà bị nứt máy móc xuống cấp tiêu hoa điện năng nhiều